Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 23 đến 25 độ Vĩ Bắc kết hợp với xoáy thấp phát triển lên đến độ cao là 5.000 m.
Tỉnh Lai Châu đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Mưa lớn gây ra lũ và sạt lở đất đá.
Hiện đã có 5 người thiệt mạng, 12 người mất tích, 5 người bị thương, tổng thiệt hại lên đến 70 tỷ đồng.
Lai Châu đang khẩn trương khắc phục hậu quả, ứng trực sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Thiệt hại do mưa lũ sạt lở đất đã làm 5 người chết, 12 người mất tích, 5 người bị thương.
Ngoài thiệt hại về người, Lai Châu còn thiệt hại lớn về tài sản, có gia đình có nguy cơ trắng tay sau lũ.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Là cái tổng diện tích nhà anh chị nuôi cá là gần 2.970 mét vuông. Đấy, và để tính đến tầm này thiệt hại của nhà anh chị là lên tới 6-7 tỷ. Đấy, nên bây giờ là anh chị nói chung là mất trắng mà lại vay ngân hàng rất là nhiều.
Đến thời điểm này có khoảng hơn chục điểm sạt và khối lượng ước tính khoảng 50.000 khối.
Và đặc biệt là những cái đoạn mà đã bị thổi đứt đường, ví dụ như km.
69+200. Đấy, hiện nay là công ty đã huy động lực lượng máy móc hiện có.
Của công ty và huy động thêm máy móc của các đơn vị bạn đang tiến hành thông đường cái nhanh nhất.
Mưa lớn trên diện rộng và lũ đã làm hàng chục ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Sáu nhà và lá nương bị lũ cuốn trôi.
Bốn trại nuôi trồng cá nước lạnh tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường bị cuốn trôi.
Hàng trăm hectare lúa ngô hoa màu bị ngập, vùi lấp cuốn trôi.
Mưa lũ cũng đã làm thiệt hại nhiều tuyến đường, gây sạt lở và ách tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 4D từ Lai Châu đi Lào Cai.
Hư hỏng hai công trình thủy lợi tại huyện Mường Tè.
Nhiều diện tích lúa bị thiệt hại, nhiều diện tích ao cá, diện tích nuôi cá nước lạnh ở các huyện bị thiệt hại.
Ước tính thiệt hại ban đầu trên 70 tỷ đồng.
Các huyện hiện nay đã đang thường trực 24/4 và các lực lượng đang sẵn sàng. Hiện nay là chúng tôi cũng đang cố gắng làm sao ấy là các lực lượng là thường trực mà khi có sự cố xảy ra thì ứng cứu kịp thời, khắc phục nhanh và chủ động trong cái việc đảm bảo cái đi lại sinh hoạt cũng như là sản xuất của dân trong cái mùa mưa lũ này.
Ngay sau khi có thiên tai xảy ra, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo ban chỉ huy phòng chống thiên tai các huyện nhanh chóng khắc phục các thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tổ chức thăm hỏi gia đình có người chết và bị thương, tăng cường tìm kiếm người mất tích, khắc phục các tuyến giao thông.
Phân công cán bộ theo dõi xuống địa bàn các xã xảy ra thiên tai, kiểm tra cụ thể, thống kê tổng hợp tình hình thiệt hại.
Báo cáo kịp thời, theo dõi sát tình hình diễn biến thời tiết, sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó khi xảy ra thiên tai.